Thưa quý vị, liên quan đến vụ bắt giữ đối tượng dùng súng khống chế nhân viên ngân hàng Vietcombank.
Chi nhánh phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, cướp số tiền hơn 900 triệu đồng vào chiều ngày 8 tháng 9.
Vào ngày hôm nay, 14 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Lê Huy Dũng, chú tại tỉnh Thanh Hóa về hành vi cướp tài sản.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định đối tượng Lê Huy Dũng đã sử dụng súng bắn đạn cao su.
Khống chế nhân viên ngân hàng Vietcombank chi nhánh phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Cướp số tiền hơn 900 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Qua điều tra truy xét đến dạng sáng ngày 11 tháng 9, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được đối tượng Lê Huy Dũng.
Thu giữ một khẩu súng rulo màu đen, một xe mô tô hiệu Sirius, quần áo, mũ bảo hiểm.
Và một số vật chứng liên quan nhằm phục vụ cho công tác điều tra.
Đến nay, cơ quan công an đã thu hồi số tiền hơn 700 triệu đồng của ngân hàng.